Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị giao nhiệm vụ cho lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam tham gia khắc phục hậu quả động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Theo đó, Cục Cứu nạn Cứu hộ Bộ Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan, đơn vị liên quan tổ chức thành lập lực lượng tham gia hỗ trợ nhân đạo.
Cứu trợ thảm họa của Quân đội Nhân dân Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ gồm 76 quân nhân thuộc lực lượng đội quân y, đội công binh cứu sập, đội chó nghiệp vụ tìm kiếm cứu nạn và bộ phận chỉ huy.
Tổng cục Hậu cần Quân Thổ Nhĩ Kỳ.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương nhấn mạnh việc cử lực lượng Quân đội Nhân dân Việt Nam tham gia hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thảm họa tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thể hiện chính sách đối ngoại ưu việt, trách nhiệm cao trước cộng đồng quốc tế của Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Đồng thời thể hiện, khẳng định uy tín, tinh thần trách nhiệm và năng lực của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong hội nhập, quan hệ hợp tác quốc tế.